Vào khoảng 23 h 20 phút đêm qua, khu nhà tổ nằm trong khuôn viên chùa Sải hay còn gọi là chùa Tĩnh Lâu, có địa chỉ tại phố Trích Sài, phường Bưởi, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội đã bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Vào khoảng thời gian trên, một số người dân quanh khu vực phát hiện có khói và lửa bốc lên từ khu vực nhà tổ. Ngọn lửa nhanh chóng lan rộng và bao trùm trên một diện tích khá rộng.
Nhận tin báo của người dân, lực lượng công an, dân quân tự vệ phường Bưởi đã nhanh chóng có mặt phối hợp cùng người dân dập lửa, sơ tán các vật dụng trong chùa ra ngoài.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy quận Tây Hồ cũng đã nhanh chóng điều hai xe chữa cháy cùng xe tiếp nước tới hiện trường.
Máy bơm nước cũng đã được huy động để lấy nước từ Hồ Tây lên dập lửa, khống chế ngọn lửa không cho lan sang nhà khác và tiến hành dập lửa.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày 5 tháng 11, ngọn lửa cơ bản đã được khống chế.
Tuy nhiên, nhà tổ trong chùa đã bị thiêu rụi hoàn toàn. Nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được các lực lượng chức năng điều tra làm rõ.